Vào sáng ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Phạm Thị Thanh Quyên, sinh năm 1989, tại Đồng Tháp về tội giết người.
Vào khoảng 5 giờ 30 sáng ngày 6 tháng 5 năm 2015, tại số nhà KC 42 Huỳnh Tấn Phát, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh, Phạm Thị Thanh Quyên và em họ là Trần Quốc Thuận đã cãi nhau.
Do xuất phát từ việc quy kết lỗi làm cho bà Nguyễn Thị Nga, mẹ của Quyên bị té ngã.
Thuận đã tát vào mặt Quyên. Quyên chạy vào bếp lấy dao đâm anh Thuận một nhát trúng vào ngực trái, làm cho anh Thuận thủng quai động mạch chủ và khí quản, đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Hành vi của bị cáo đã xâm phạm đến tính mạng của người khác và gây ảnh hưởng xấu đến trật tự, an toàn xã hội nên cần phải xử lý nghiêm.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử nhận thấy bị cáo đã ăn năn hối cải, gia đình cũng đã bồi thường cho gia đình bị hại nhằm khắc phục hậu quả.
Hơn nữa, gia đình anh Thuận cũng làm đơn xin bãi nại cho bị cáo, để bị cáo có cơ hội làm lại cuộc đời.
Vì lẽ đó, hội đồng xét xử tuyên Phạm Thị Thanh Quyên 16 năm tù giam.